Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Đại sinh năm 1994, trú tại ấp Long Hòa, xã Long Chữ, huyện Bến Cầu về hành vi giết người.
Nạn nhân là một thanh niên sinh năm 1995, trú cùng địa phương.
Trước đó nạn nhân và vợ cùng trú tại ấp Thuận Đông, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu kết hôn được hơn 4 năm.
Trong quá trình sinh sống giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên vào lúc 13 h 30 phút ngày 21 tháng 6.
Người vợ kêu anh ruột của mình chính là Trần Đại đến nói chuyện với chồng mình về việc ly hôn.
Trong lúc nói chuyện, giữa Đại và nạn nhân xảy ra cãi vã.
Lúc này Đại lấy dao đã chuẩn bị sẵn đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an huyện Bến Cầu phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tra và bắt giữ Trần Đại.